Của dân tộc chúng tôi. Và hôm nay chúng tôi cũng mang đến với công chúng hôm nay là cái bài thi hát Đối đáp giao duyên. Ngoài ra, những nét độc đáo trong văn hóa Bắc Giang còn được biết đến bởi sự đa dạng trong ẩm thực.
Những hương vị đó cùng là một điểm nhấn thú vị đang chờ được thực khách khám phá trong chuyến du xuân về vùng Kinh Bắc tại Bảo tàng Dân tộc học.
Đặc biệt trong không gian văn hóa Bắc Giang lần này, du khách được trực tiếp khám phá, trải nghiệm trò chơi dân gian độc đáo mà chỉ có ở nơi đây.
Vào mỗi độ Tết đến xuân về, đó là trò chơi cầu móc sôi động.
Trò này là nó gần giống như đá bóng, thế nhưng có cái là không dùng chân để mà đá mà chỉ dùng một cái móc bằng tre.
Thế thì cái chơi của nó là có hai giáp chơi hoặc có thể ba, bốn giáp cũng được.
Thế nhưng mà thường thường bây giờ là chỉ có hai bên thôi, làm hai đội cầu, hai đội chơi thôi.
Thế thì chơi là ai mà móc được.
Bên nào móc được cầu về cái hố của mình là bên ấy thắng.
Thế thì cái thắng này thì cũng chỉ để làm vui thôi.
Chứ còn trước kia thì cũng rải như chỉ rải là quả cau lá dầu.
Để làm sao đó là về là cầu mong cho mùa màng bội thu, cho con người mạnh khỏe.
Cái trò chơi nó mang tính chất tâm linh như thế.
Bên cạnh các hoạt động trình diễn, giới thiệu văn hóa Bắc Giang.
Còn có các hoạt động mang đậm sắc thái Tết cổ truyền như xin chữ đầu năm mới và tìm hiểu ý nghĩa, phong tục của nhiều dân tộc.
Người yêu tranh Tết dân gian được giao lưu với nghệ nhân in tranh Đông Hồ và tự tay in những bức tranh mình yêu thích.
Chương trình Vui Xuân Kỷ Hợi, sắc thái văn hóa Bắc Giang được xem là cầu nối giới thiệu văn hóa địa phương đến đông đảo công chúng trong nước và du khách nước ngoài trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc.